Nhận lời mời của Bộ trưởng Quốc phòng Liên bang Nga Đại tướng Sergei Shoigu và thừa ủy quyền của Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 6, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng do Thượng tướng Bế Xuân Trường.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Đã thăm và tham dự diễn đàn kỹ thuật quân sự quốc tế thường niên lần thứ 5 Army 2019 tại Liên bang Nga.
Diễn đàn AMI 2019 có sự tham dự của đại diện hơn 120 quốc gia, trong đó có 41 đoàn cấp cao.
Ngoài ra còn có hơn 10 quốc gia tham gia trưng bày sản phẩm của mình tại diễn đàn.
Đoàn đại biểu Việt Nam đã tham dự lễ khai mạc và phiên toàn thể với chủ đề Kết nối thế giới, gìn giữ tương lai.
Đoàn công tác dự kiến sẽ có các buổi gặp và làm việc với Chủ tịch Phân ban Nga trong Ủy ban Liên chính phủ Nga Việt.
Về hợp tác kỹ thuật quân sự, lãnh đạo công ty xuất khẩu vũ khí Nga.
Cũng như tiếp xúc và làm việc với một số đối tác quan tâm.
Tại diễn đàn, khách tham quan không chỉ được chiêm ngưỡng các loại vũ khí, kỹ thuật quân sự được trưng bày tại chỗ.
Mà còn được tham dự các buổi trình diễn máy bay, xe tăng được tiến hành tại các thao trường.
Năm nay, nhân kỷ niệm 5 năm thành lập diễn đàn, có nhiều mẫu vũ khí mới là các loại xe bọc thép.
Vũ khí có độ chính xác cao được đưa ra giới thiệu với các đối tác và khách tham quan.